Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Giang vừa thành lập bộ phận kiểm tra giám sát phòng chống dịch COVID-19 tại các khu công nghiệp.
Đây là biện pháp nhằm đảm bảo an toàn khi công nhân các doanh nghiệp quay trở lại làm việc.
Thành phần là lãnh đạo cơ quan ngành y tế, lao động thương binh và xã hội, công an tỉnh, ban quản lý khu công nghiệp.
Các bộ phận này sẽ giúp Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện kiểm tra giám sát việc phòng chống dịch COVID-19 trong các khu công nghiệp trên địa bàn.
Các đơn vị này hướng dẫn, đôn đốc các doanh nghiệp thực hiện các biện pháp và quy trình phòng chống dịch gắn với sản xuất bên trong đảm bảo an toàn.
Trước đó vào ngày 3 tháng 6, tỉnh Bắc Giang đã thành lập tổ kiểm tra, hướng dẫn, đôn đốc việc xác nhận người lao động.
Đã được kiểm soát nguy cơ lây nhiễm COVID-19 và hỗ trợ doanh nghiệp lao động trở lại làm việc.
Trong đó tổ kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra đôn đốc, hướng dẫn các cơ quan trong việc thẩm tra.
Xác nhận người lao động được kiểm soát nguy cơ lây nhiễm dịch để hỗ trợ các doanh nghiệp đón lao động trở lại làm việc.